Niềm tin tạo nên động lực khơi dậy hoài bão.
Là cánh cửa mở ra chân trời mới giúp con người ta xóa bỏ những rào cản, định kiến.
Và khơi dậy nguồn năng lượng tích cực tiềm ẩn trong chính bản thân mình.
Niềm tin được trao gửi đúng lúc, đúng nơi.
Sẽ có sức mạnh như một điểm tựa bệ phóng giúp những con người.
Thậm chí ở đáy cùng xã hội vươn lên đầy giá trị.
2 năm trước, Nguyễn Phượng Hoàng là một thanh niên hư.
Hoàng không chịu lao động mà thường xuyên tụ tập bạn bè, chơi bời lêu lỏng.
Để có thể tiêu xài, Hoàng tham gia bảo kê cho một quán mại dâm trá hình.
Sau đó bị truy tố xét xử về tội chứa mại dâm.
Sau 18 tháng cải tạo ra tù.
Hoàng nuôi quyết tâm trở thành một con người lương thiện, làm ăn chân chính.
Nhưng mọi cánh cửa đều khép lại khi người sử dụng lao động đọc được lý lịch vướng tì vết của Hoàng.
Đó là cú sốc lớn đầu tiên với người thanh niên này kể từ khi ra tù.
sau đó hoàng trở thành cái phần bitet hoàng hoàng mới xếp ra người thân của bế tắc bế tắc của gia đình
Xong rồi ấy.
đó là hành động của các đồng chí hoàn thành dịch vụ để đến ngày nay
và cũng là một trong những bế tắc tiếp theo của gia đình
giờ thì bế tắc của hoàng cũng là bế tắc của gia đình bố mẹ
Vì cái mình bị vừa mới hoàn thành án. Bế tắc của Hoàng cũng là bế tắc của.
Gia đình, bố mẹ, khi tất cả đều mong chờ hy vọng em sẽ tạo cơ hội để đứng lên sau vấp ngã.
Quá khứ của em thì đã lầm lỗi, thì sau khi em đã thực hiện cái sự hình phạt của tù thì.
Em về với địa phương cũng gia đình, thế thì bố mẹ thì cũng với các anh em thì cũng động viên và.
Tha thứ cho em mà thôi, động viên em là thôi về làm và xin công ăn việc làm để cho nó ổn định.
kinh tế đỡ bố mẹ về đi xin mấy chỗ cơ sở đấy nhưng mà thực ra là người ta cũng có mới thì
người ta chưa biết thì người ta cũng chưa chưa chấp nhận ở xã ngọc thiện này ngoài nghề nông
Cũng có mới thì người ta chưa biết thì người ta cũng chưa chấp nhận. Ở xã Ngọc Thiện này, ngoài nghề nông, vợ.
Chồng ông Huấn còn làm thêm nghề cho thuê bàn ghế, bát đĩa, phông bạt để phục vụ các đám ma.
Chay, hiếu hỉ cho người dân địa phương. Nhờ sự chăm chỉ, chịu khó, lấy công làm lãi nên ông Huấn sau.
Nhiều năm mời dịch vụ, đồ nghề đã cũ nhưng vẫn giữ được khách. Nhưng cả hai công việc này do.
Ràng đều không hợp với một thanh niên trẻ như Hoàng. Gia đình ông Huấn hiểu điều đó.
Nên vẫn đau đáu tìm hướng đi cho con.
Qua giới thiệu của chính quyền cũng như là các ban ngành đoàn thể.
Giới thiệu lên chỗ cơ sở công ty của anh Hùng Thảo.
Các bác cũng biết là một là cái con em trong địa phương.
Bác cũng đồng ý và chấp nhận cho em vào.
Trước hết là cũng mới thì gọi là cũng tạo điều kiện để cho em làm thử việc trong một tháng.
Sau đấy em mới thấy em nó tiến bộ hơn thì các bác bảo thôi thì xếp cho em làm vào cái chính thức.
Thế thì trước hết là từ khi đó là em cũng đã làm mà cũng có chịu khó.
Thì đến nay thì nói chung là lương và công việc cũng ổn định.
Ngay sau khi mà lực lượng công an xã chính quy về địa phương.
Thì tôi cũng đã trực tiếp đến.
Công ty Hồng Thảo và đã trao đổi cũng như là có những cái định hướng cho công ty Hồng Thảo.
Để tạo điều kiện giúp cho những trường hợp chấp hành xong án phạt tù.
Về để ra công ty của Hồng Thảo để làm và để có công ăn việc làm.
Thì cơ bản là chỗ công ty cũng rất là ủng hộ về nội dung này.
Và cũng đã trên địa bàn xã cũng có nhiều trường hợp là cũng đã ra đây làm.
Thông qua giới thiệu của lực lượng công an, chính quyền địa phương.
Nguyễn Phượng Hoàng đã may mắn được nhận vào làm thử việc tại doanh nghiệp cơ khí Hùng Thảo.
một công ty chuyên sản xuất xe rùa đóng ngay trên địa bàn xã cách nhà hoàng ba km

Sau một tháng thử việc, Hoàng được nhận vào làm chính thức.
Rồi được giao đứng máy, phụ trách công đoạn đòi hỏi tay nghề cao trong dây chuyền sản xuất này.
Hơn một năm làm việc tại đây, thay vì tự tin giữ khoảng cách với mọi người.
Hoàng đã hòa nhập, tự tin là một phần không thể thiếu của nơi này.
Vào đây thì mình phải học việc.
Khi vào học khởi động máy, chú Hùng thì chú cũng động viên, cũng chỉ dẫn đầy đủ.
Thỉnh thoảng tâm sự với em rất nhiều.
Sau một tháng thì em cũng nắm bắt được hết cái chạy máy đấy.
Công việc ở đây cũng ổn định, phù hợp với công sức của em làm.
Nói chung là làm ở đây thì cũng ổn định hơn nhiều.
Bảy triệu đến 9 triệu một tháng.
Gia đình thì cũng vui hơn, cũng không còn nhiều áp lực như trước.
Để thay đổi được một con người.
Thì thực sự là rất khó.
Rất khó chứ không phải là khó bình thường.
Thế nhưng tôi nghĩ là phải có tâm huyết.
Phải có tình thương.
Và không chỉ là tạo được cơ hội công ăn việc làm cho người ta.
Không phải là lương cao.
Nhưng ngoài những cái vấn đề đấy thì mình phải có một cái lòng chân tình.
Thì tôi nghĩ là người ta sẽ.
Sẽ có một cái suy nghĩ hẳn đi khác.
Những anh em mà đã nghiêm túc thay đổi cuộc sống.
Để làm lại từ đầu.
Mà mình tạo cho người ta cơ hội.
Thì cái quyết tâm của người ta rất cao.
Thay đổi một con người là công việc khó.
Thay đổi một người từng phạm tội.
Để họ sống lương thiện và tích cực hơn.
Lại càng khó khăn bội phần.
Nhưng ông Hùng đã làm được.
Và bí quyết của ông không có gì khác.
Chính là niềm tin ông đã dành cho người thanh niên này.
Ông Hùng tin và quyết tâm thay đổi cuộc sống của Hoàng.
Và tên Hoàng làm được.
Còn Hoàng có được niềm tin ấy.
Như càng được tiếp thêm động lực.
Để sống khác đi và có trách nhiệm.
Tôi nghĩ là.
Những các em, các cháu.
Những người đấy cần có sự đón nhận của xã hội.
Và gia đình.
Để mà cái các cháu có bắt nhịp được với xã hội hay không.
Thì theo quan điểm của tôi và theo tôi nghĩ.
Là các cháu phải có một cái sự thông cảm.
Và thông cảm chia sẻ của gia đình.
Và xã hội.
Cái quan trọng hơn nữa.
Là các cháu phải có công ăn việc làm.
Phải có thu nhập ổn định.
Thì mới có những cái bước tiếp theo tốt hơn nữa.
Những gì xuất phát từ tấm lòng.
Sẽ chạm đến trái tim.
Đó chính là cách mà doanh nghiệp này dùng.
Khi họ sử dụng lao động chính là những người.
vừa chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương

Đã phát triển thành một doanh nghiệp có quy mô.
Công ty Hùng Thảo đã tuyển dụng hơn 30 người.
Từng có tiền án tiền sự hoặc nghiện ma túy.
Những người có làm ở đây hay đã chuyển đi nơi khác tốt hơn.
Vẫn dành sự kính trọng cho người chủ doanh nghiệp này.
Chúng tôi cũng đánh giá là.
Những người mà đã từng vi phạm pháp luật.
Phải chấp hành án tù ấy.
Thì họ cũng có những cái.
Tỷ lệ khá là cao.
Trong cái việc mà tái phạm.
Thế và họ cũng có.
Thường có những cái mặc cảm.
Với cuộc sống sau khi mà chấp hành.
Trong án hình phạt hình sự.
Cho nên là cái việc mà để giúp họ.
Có khả năng.
Tái hòa nhập cộng đồng.
Hạn chế bớt những cái việc là tái phạm.
Cũng như là cái việc mà.
Mặc cảm với cuộc sống sau này.
Thì cái công tác.
tái vào nhập cộng đồng
Rất là quan trọng.
Những con người mà sau khi lầm lỗi.
Đã chấp hành xong các bản án.
Những cái hình phạt.
Theo quy định của pháp luật.
Người ta đã ăn năn hối cải.
Và trở về địa phương.
Thì trách nhiệm của chính quyền địa phương.
Đã được quy định rất rõ.
Trong các quy định của pháp luật.
Đó là phải tạo điều kiện.
Giúp đỡ cho người ta có một cái công ăn.
Bởi vì người ta có một cái thời gian.
Có thể nói là dài hoặc ngắn gì.
Mà đã bị tước một số quyền.

Sau khi mà.
Ra tù trở về địa phương.
Thì chắc chắn là bước đầu sẽ có những cái bỡ ngỡ.
Và cái quan trọng nhất tôi cho rằng.
Ở đây là phải tạo cho người ta.
Có một công ăn việc làm.
Ít nhất người ta cũng nuôi sống được bản thân người ta.
Tránh người ta.
Không có công ăn việc làm mà vi phạm pháp luật.
Tạo việc làm cho người mới ra tù.
Cơ hội phát huy đúng năng lực.
Sở trường của mình.
Tin cậy và là chỗ dựa.
Để họ xóa bỏ mặc cảm.
Về quá khứ lỗi lầm.
Đó là những cách làm tốt nhất.
Hiệu quả nhất để giúp cho.
Người sau khi ra tù tái hòa nhập cộng đồng.
Hưởng ứng vận động của lực lượng công an cơ sở.
Và chính quyền địa phương.
Mỗi doanh nghiệp cùng chung tay góp sức.
Giúp đỡ người có quá khứ lỗi lầm.
Vượt khó hoàn lương.
Như cách mà công ty Hùng Thảo.
Đóng trên địa bàn huyện Tân Yên.
Tỉnh Bắc Giang đang làm.
Là một mô hình mà cả xã hội đang cần đến.
Trời chưa ngớt mưa.
Nhưng bố con ông Trần Văn Hán.
Ở thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Vẫn đi thăm khu phức hợp.
Canh tác của gia đình mình.
Mảnh đất này là nơi đang ươm lên.
Những mầm xanh cây trái.
Cũng chính là nơi thắp lên niềm hy vọng.
Về một cuộc sống mới ổn định.
Của người thanh niên này.
Kể từ sau khi anh bước ra khỏi cánh cổng trại giam.
Ở đây bên cạnh gia đình.
Anh còn nhận được sự hỗ trợ của chính quyền.
Và công an địa phương.
Để từng bước tái hòa nhập cộng đồng.
Vào một buổi chiều tháng 7 năm 2000.
Tại trụ sở công an phường Tiên Nội.
Thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Có một thanh niên trẻ tuổi.
Tên là Trần Văn Truyền.
Đã đến trình diện.
Anh vừa chấp hành xong bản án.
Phạt 4 năm tù.
Từ trại giam Thanh Phong, Bộ Công an trở về.
Đã từng.
Tiếp nhiều trường hợp như vậy.
Các cán bộ công an phường Tiên Nội.
Hiểu rất rõ.
Điều mà những người như anh Truyền lo sợ nhất.
Chính là ánh mắt nghi ngờ, kỳ thị.
Của những người xung quanh.
Trong những câu chuyện tiếp xúc đầu tiên.
Công an phường Tiên Nội.
Vừa phân công cán bộ hướng dẫn các thủ tục.
Vừa động viên anh Truyền.
Bớt tự ti, ngần ngại.
Thành viên của ban chỉ đạo.
Được cái phân công thường xuyên.
Quan tâm, gặp gỡ.
Để nắm bắt tâm tư, nguyện vọng.
Điều kiện, hoàn cảnh.
Sống của từng trường hợp cụ thể.
Để từ đó.
Để có được cái biện pháp.
Trong ban chỉ đạo.
Có cái biện pháp để mà.
Hỗ trợ, giúp đỡ.
Trung úy Trần Cao Long.
Một cán bộ trẻ của công an phường Tiên Nội.
Được giao nhiệm vụ hướng dẫn.
Giúp đỡ người ra tù.
Tái hòa nhập cộng đồng.
Nghiên cứu tìm hiểu về chuyền.
Trung úy Trần Cao Long được biết.
Truyền có một cuộc sống riêng.
Không êm ấm, suôn sẻ.
Hai vợ chồng đã chia tay nhau.
Trong thời gian truyền ở trại.
Hai con gái được gửi về nhà ông bà ngoại.
Thêm vào đó.
Sự mặc cảm, tự ti.
Và những khó khăn về kinh tế.
Khiến niềm vui ngày ra trại của Truyền.
Nhanh chóng biến thành nỗi buồn.
Mình bước chân ra cổng trại như thế.
Thì ra ngoài thành con người xã hội.
Rất chi là vui.
Còn tôi ra.
Nói chung là lúc ra thì vui.
Thật thì lúc về nhà hơi chán.
Về nhà nhìn kinh tế nó chán quá.
Sau nhiều lần gặp gỡ.
Tiếp xúc do cùng độ tuổi.
Cùng với sự nhiệt tình.
Trung úy Trần Cao Long.
Đã khiến Truyền dần gạt bỏ những mặc cảm.
Để cởi mở hơn.
Chia sẻ về những dự định sắp tới.
Ngày đầu mới về.
Để có tiền chi tiêu.
Truyền đi làm phụ hồ, thợ sơn.
Nhưng công việc không đều.
Thu nhập chẳng đáng bao nhiêu.
Nhìn cảnh bố mẹ đã già.
Sức đã yếu.
Nhưng vẫn phải gánh vác nhiều việc nặng trong gia đình.
Truyền quyết định gạt bỏ.
Nỗi buồn về cuộc sống riêng sang một bên.
Quyết tâm làm ăn.
Để phát triển kinh tế.
Ý tưởng phát triển khu phức hợp vườn ao chuồng của Trần Văn Truyền.
Được nhen nhóm trong một lần.
Chuyển ra khu đa canh.
Của gia đình để giúp đỡ bố.
Trong khu đất rộng hơn một mẫu.
Nằm giữa cánh đồng Tiên Nội.
Trước đây, bố của Truyền.
Ông Trần Văn Hán.
Chỉ trồng vài cây ăn quả.
Canh tác lúa.
Và nuôi vài con gà con vịt.
Vì không có vốn.
Nên việc đầu tư.
Không phát huy hết tiềm năng của diện tích đất.
Để phát triển kinh tế.
Không gì bằng đầu tư.
Gây dựng trên chính nền tảng có sẵn của gia đình.
Nhưng vốn ở đâu?
Thì lại là một bài toán khó.
Nắm được cái tâm tư nguyện vọng.
Của công dân truyền.
Tôi cũng báo cáo chỉ huy công an phường.
Cái mô hình.
Chung tay giúp đỡ người quá khứ lầm lỗi.
Để tái hòa nhập cộng đồng.
Công dân truyền.
Vay vốn 50 triệu.
Mở khu đa canh.
Chung tay giúp đỡ người có quá khứ lỗi lầm.
Tái hòa nhập cộng đồng.
Là mô hình được Công an phường Tiên Nội.
Tham mưu cho chính quyền.
Ủy ban nhân dân phường.
Thành lập từ đầu tháng 2.
2022. Mô hình này ra đời.
Với mục đích hỗ trợ người.
Sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Tái hòa nhập cộng đồng.
Giải quyết những khó khăn về nguồn vốn.
Tại phường Tiên Nội.
Mô hình có 14 thành viên.
Trong đó có 8 thành viên.
Được Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Thị xã giúp đỡ vay vốn.
Với số tiền hơn 700 triệu đồng.
Lúc đầu cháu nó về.
Mình cũng không nghĩ là.
Cháu sẽ được vay cái số tiền đấy.
Có khả năng là.
Như là một là bên chính quyền.
Hay là các bên các đầu ngành cán bộ.
Hoặc là bên cả cả.
Công an hay là.
Quy lại tất là mình nghĩ là.
Chắc họ cũng không quan tâm đến.
Những cái người mà.
Đã đi như thế.
Chắc là xã hội.
Người ta sẽ bỏ rơi.
Thế nhưng mà cuối cùng.
Sau thấy cháu nó được.
Cái tiêu chuẩn vay như thế là.
Gia đình cũng vui mừng.
Và cũng cảm thấy là.
Nói chung là xã hội là.
Nó cũng vẫn còn quan tâm đến.
Niềm vui đến bất ngờ.
Không chỉ giúp truyền.
Tháo gỡ được vướng mắc.
Về nguồn vốn.
Mà còn khiến anh và gia đình.
Giải tỏa được về mặt tâm lý.
Khi trở về xã hội.
Đã không lãng quên.
Không kỳ thị.
Mà còn tạo điều kiện.
Một cách thiết thực.
Để những người như anh.
Có cơ hội bắt đầu xây dựng.
Cuộc sống mới.
Em cũng về em mua.
Một con trâu.
Mới thả cá hết tầm khoảng.
Triệu tiền cá nữa.
Với cả mua ít.
Gà vịt giống thêm.
Thế và mình cũng.
Mua ít cám bã nữa.
Có gà vịt trâu bò.
Có anh Tưởng.
Người giúp đỡ em.
Sát cánh em nhất.
Có anh Long.
Mấy anh đấy.
Sát cánh bên nhất.
Giúp đỡ trong công việc.
Cái thứ nhất, công việc.
Các anh ấy hướng dẫn mình.
Những.
như cả công việc làm ăn
có anh giúp đỡ
Với cả công việc làm ăn các anh giúp đỡ, quan tâm đến mình hơn.
Ông Trần Văn Hán.
Bố của Truyền.
Có lẽ là người vui nhất nhà.
Sau khi nghe tin con được vay vốn.
Bằng kinh nghiệm cả đời gắn bó với nông nghiệp.
Ông vừa động viên.
Hướng dẫn con trong cách nuôi trồng.
Vừa xông xáo bắt tay vào trực tiếp làm.
Để phát huy hiệu quả nguồn vốn vay.
Con trâu này được mua bằng hơn một nửa số tiền trong nguồn vốn 50.
năm mươi triệu đồng
Đây là tài sản lớn nhất của Truyền.
Cũng là niềm hy vọng lớn của gia đình.
Nên được bố con ông Hán chăm sóc rất kỹ càng.
Qua 3 tháng.
Công sức của Truyền và bố mẹ.
Đã bắt đầu cho kết quả.
Trâu, vịt trên bờ, cá sống dưới ao.
Đã bắt đầu lớn lên thấy rõ.
Với những người nông dân bình thường.
Sự sinh sôi nảy nở này.
Đã là niềm vui lớn.
Còn với những người như Truyền.
Có lẽ nó không đơn thuần.
Chỉ là sự phát triển về mặt kinh tế.
Mà nó còn là hy vọng.
Về một cuộc sống mới ổn định.
Phát triển trong tương lai.
Tôi cũng giám sát được cái khoản vay.
Sử dụng đúng mục đích.
Thường xuyên xuống.
Hỗ trợ giúp đỡ công dân truyền.
Để thực hiện.
Kế hoạch của bản thân.
Qua tiếp xúc với công dân truyền này.
Là rất là nỗ lực.
Bản thân nỗ lực và phấn đấu để.
Tích cực lao động sản xuất.
Để giúp đỡ gia đình.
Giúp đỡ bố mẹ.
Niềm vui này không chỉ của riêng gia đình Trần Văn Truyền.
Nó là niềm vui chung của mô hình.
Chung tay giúp đỡ người có quá khứ lỗi lầm.
Tái hòa nhập cộng đồng.
Ở phường Tiên Nội.
Và tất cả những người đã tâm huyết.
Đặt nền móng xây dựng nên mô hình này.
các bác sĩ nguyễn văn thu
Cái mô hình là chung tay.
Giúp đỡ người có quá khứ lầm lỗi.
Tái hòa nhập cộng đồng.
Để cho người ta am hiểu.
Pháp luật không tái phạm những.
Vi phạm pháp luật.
Thì trải qua cái quá trình hơn 3 tháng.
Mô hình đã đi vào hoạt động.
Mà đã giúp đỡ cho những người.
Vi phạm đã nhận thức được về cái.
Tầm quan trọng của cái mô hình này.
Và đặc biệt quan trọng hơn.
Mô hình là mang tính nhân văn.
Giúp cái người có cái quá khứ lầm lỗi đã cải thiện được cuộc sống và làm kinh tế phát triển gia đình và giúp gia đình ngày càng đi lên. Vừa qua, Công an tỉnh.
Tuy là một câu chuyện nhỏ bé, nhưng nó sẽ ươm mầm hy vọng về một cuộc sống mới cho rất nhiều người có hoàn cảnh như anh Trần Văn Truyền.
Giống như những chồi xanh nhỏ bé giữa một khu vườn, nếu được tưới tắm chăm sóc tốt, nó sẽ đơm hoa kết trái và nhân rộng ra cả một vườn cây trái tươi xanh.